Ngày 15 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập làm việc với tài xế Mai Văn Hoạt, 47 tuổi, thường trú huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa, người điều khiển chiếc xe khách mang biển kiểm soát 35B 00982 vượt ẩu lấn sang phần đường ngược chiều, suýt gây tai nạn trên quốc lộ 20, khiến dư luận bức xúc.
Cụ thể vào ngày 5 tháng 7, tài xế Hoạt điều khiển xe khách của nhà xe Thành Dung lưu thông trên quốc lộ 20 theo hướng Đà Lạt thành phố Hồ Chí Minh. Đường đi. Khi đến km 203 đoạn qua ngã ba rẽ vào sân bay Liên Khương huyện Đức Trọng, xe khách này vượt chiếc xe tải đi cùng chiều, suýt tông vào xe con đi ngược chiều. Trời ơi, chạy kìa.
Sau khi rẽ phải, tài xế Hoạt vẫn tăng tốc khiến xe khách suýt tông vào một xe máy đi ngược chiều. Rất may nam thanh niên đi xe máy đã nhanh tay bẻ lái né được.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định xử phạt tài xế Mai Văn Hoạt 4 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 2 tháng về hành vi vượt xe trong trường hợp không được vượt, đồng thời yêu cầu cam kết sau khi hết phạt sẽ tuân thủ nghiêm luật giao thông đường bộ.